Nhân dân, đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, nguyên Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi cùng về tội nhận hối lộ. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang củng cố tài liệu chứng cứ đối với sai phạm của các bị can đã khởi tố.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, làm rõ các sai phạm khác của tập đoàn Phúc Sơn tại các địa phương và các đơn vị có liên quan.
Áp dụng các biện pháp theo quy định của pháp luật để thu hồi triệt đề tài sản cho nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an kêu gọi các đối tượng có liên quan trong vụ án này khẩn trương ra đầu thú.
Tố giác tội phạm và khắc phục hậu quả để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật nhà nước.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục phần thẩm vấn và xét hỏi các bị cáo trong phiên xét xử sơ thẩm vụ án.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các công ty đơn vị tổ chức có liên quan.
Tại tòa, bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2, Cục 2.
Cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng, ngân hàng nhà nước thừa nhận hành vi và tội danh nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ từ bị cáo Trương Mỹ Lan.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp trong cáo trạng tương ứng phù hợp với lời khai báo tại cơ quan điều tra.
Theo cáo trạng, trong quá trình Ngân hàng Nhà nước thanh tra tại SCB hai lần vào năm 2017 và 2018 để che giấu thực trạng đặc biệt yếu kém và các sai phạm tại SCB.
Bị cáo Trương Mỹ Lan trực tiếp gặp gỡ, bàn bạc trao đổi với trưởng đoàn thanh tra là.
Đỗ Thị Nhàn, đồng thời chỉ đạo cựu tổng giám đốc SCB Võ Tấn Hoàng Văn đưa cho bị cáo Nhàn 5,2 triệu đô la Mỹ, tương đương là 118 tỷ đồng.
Đỗ Thị Nhàn đã chỉ đạo thành viên trong đoàn thanh tra báo cáo không trung thực, không đầy đủ về các sai phạm của SCB.
Cố tình che giấu, làm nhẹ sai phạm của SCB và kiến nghị đề xuất tạo điều kiện cho SCB được tái cơ cấu.
Tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại nhà Trần Văn Dũng ở thị trấn Vĩnh Lộc, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang.
Thu giữ tại khu vực đánh bạc 242 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đây là ổ nhóm đánh bạc chuyên nghiệp tập trung nhiều đối tượng hình sự có nhiều tiền án tiền sự ở nhiều địa phương khác đến tham gia đánh bạc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sới bạc này là do Trịnh Đình Tài, Trịnh Việt Linh và Trần Văn Dũng cùng ở huyện Vĩnh Lộc đứng ra tổ chức.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một vụ cháy đã xảy ra tại con hẻm trên đường Chiến Lược, phường Tân Tạo, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày hôm nay đã khiến cho một căn nhà đổ sập và một căn nhà khác bị ảnh hưởng.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân đã điều động phương tiện cùng với cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập tắt đám cháy ngay sau đó.
Tuy nhiên toàn bộ căn nhà cháy đã đổ sập.
Theo người dân sống gần hiện trường cho biết, căn nhà cháy là nơi nấu rượu.
Vụ cháy làm một nhà dân liền kề bị ảnh hưởng.
Rất may là không có thương vong về người và hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.